Đoàn đại biểu Tổng đồng minh chức nghiệp Triều Tiên đã đến thăm dự án thiết chế công đoàn tại Hà Nam.
Dự án thiết chế công đoàn tại khu công nghiệp Đồng Văn 2 gồm 20 tòa trung cư 5 tầng với 976 căn hộ.
Diện tích từ 30 đến 45 m hai một căn hộ cùng các công trình dịch vụ, hạ tầng xã hội.
Dự kiến đến tháng 10 năm 2019 sẽ bàn giao tới đoàn viên.
Đồng chí Yu Yong Jin, Ủy viên Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên.
Chủ tịch Tổng đồng minh chức nghiệp Triều Tiên đánh giá cao sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và tỉnh Hà Nam đã quan tâm đầu tư xây dựng các thiết chế công đoàn cho công nhân lao động.
Đồng thời mong muốn chuyến thăm lần này sẽ học tập thêm được những kinh nghiệm trong việc xây dựng thiết chế công đoàn.
Cho đoàn viên công đoàn tại các khu công nghiệp, cũng như việc thực hiện các chế độ chính sách.
Nhằm bảo đảm tốt nhất quyền lợi, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho công nhân lao động.